Tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Liên quan đến số trang sức, kim cương và những thứ khác mà bà Nguyễn Phương Hằng sử dụng trong các buổi phát trực tiếp, nếu có liên quan đến tội phạm thì cơ quan điều tra cũng sẽ thu giữ để xử lý theo quy định của pháp luật. Cơ quan điều tra sẽ thu thập các tài liệu chứng cứ, trong đó có lời khai của những người có liên quan, lời khai của những người làm chứng, lời khai của những người bị hại và sẽ thu.

Tài sản của công dân, không hạn chế số lượng tài sản sở hữu và việc sử dụng tài sản theo nhu cầu và phù hợp với quy định của pháp luật. Thời gian qua, trong các buổi phát trực tiếp trên mạng xã hội, người xem thấy bà Nguyễn Phương Hằng là người phụ nữ quyền lực, có rất nhiều tài sản là kim cương, trang sức và nhà đất.
Với cương vị là người đứng đầu một doanh nghiệp lớn, được cho là một doanh nhân thành đạt, thì việc bà Hằng sở hữu khối tài sản khổng lồ như vậy là chuyện hết sức bình thường.
Trên không gian mạng, người ta cũng hay sống ảo, có không ít người đã mượn nhà, mượn xe, mượn trang sức để chụp ảnh, quay phim, đăng lên mạng xã hội để sống ảo. Ngoài ra, cũng có rất
Nhiều người khoe tiền, khoe tài sản trên mạng xã hội, nhưng sau đó đều đã bị xử lý về các tội danh liên quan đến quản lý kinh tế, liên quan đến các quan hệ dân sự và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Có những trường hợp các đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, có được tài sản do phạm tội mà có, và sau đó họ cảm thấy rất sung sướng với khối tài sản từ trên trời rớt xuống, nên nảy sinh tâm lý kiêu ngạo, thỏa mãn và khoe khoang những khối tài sản đó.
Không ít đối tượng đã bị cơ quan chức năng phát hiện.
Và đã phải trả giá bằng các chế tài của pháp luật.
Theo luật sư Cường, hiện nay, cơ quan điều tra mới chỉ khởi tố bà Nguyễn Phương Hằng về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm.
theo luật sư cường hiện nay cơ quan điều tra mới chỉ khởi tố bà nguyễn phương hằng về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo điều ba trăm ba mươi một bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm

Tự tạo lập và mua số trang sức đó từ nguồn tiền hợp pháp thì sẽ không bị xử lý. Vào tối ngày 24 tháng 3, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015.
Viện Kiểm sát cung cấp đã phê chuẩn quyết định này.